xin chào và hẹn gặp lại
Kẻ này bắn một phát súng lên trần nhà rồi quay ra uy hiếp, buộc nhân viên ngân hàng phải giao số tiền 3 tỷ đồng. Sau khi bỏ tiền vào ba lô, nghi phạm tiếp tục chĩa súng vào mặt mọi người đe dọa. Khi đi ra ngoài, nghi phạm tiếp tục dùng súng uy hiếp bảo vệ, cướp một xe máy làm phương tiện tẩu thoát.
Khi đến khu vực bờ đê cầu Tân Vũ, Lạch Huyện, kẻ gây án bỏ lại xe máy để tránh sự truy đuổi của lực lượng chức năng.
Tiếp đó, Nam bắt taxi về nhà thay quần áo.
Số tiền cướp được, tên cướp đưa một khoản tiền cho bạn gái và chôn giấu một khoản tiền tại gốc đào ở nhà rồi lên Hà Nội.
Tại đây, Nam tìm đến một cửa hàng ở Hà Nội mua xe mô tô phân khối lớn.
Đời 2021 giá 700 triệu đồng để làm phương tiện.
Anh ta điều khiển xe di chuyển lên thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc, rồi tiếp tục lên Thái Nguyên.
Để truy bắt nghi phạm, lãnh đạo Cục Cảnh sát Hình sự đã họp khẩn với lãnh đạo Viện Khoa học Hình sự, Công an thành phố Hải Phòng, Công an tỉnh Thái Nguyên, Công an tỉnh Vĩnh Phúc và chỉ đạo hơn 100 cán bộ.
Chiến sĩ chi là.
Nhiều mũi trinh sát tỏa đi Vĩnh Phúc, Thái Nguyên lần theo dấu vết.
Đến 11 giờ ngày 9 tháng 1, cảnh sát ập vào một nhà nghỉ ở phường Bắc Sơn, thị xã Phổ Yên, tước súng và bắt giữ nghi phạm.
Sau 2 ngày truy bắt, cơ quan chức năng đã bắt giữ thành công đối tượng dùng súng đe dọa cướp gần 3 tỷ đồng của ngân hàng ở Hải Phòng.
Với những hành vi này, kẻ cướp sẽ phải đối mặt với những tội danh nào?
Liên quan đến vụ cướp ở ngân hàng Vietcombank chi nhánh Đình Vũ, phường Đông Hải 2, quận Hải An, Hải Phòng.
Trước ngày 9 tháng 1, một lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự công an Hải Phòng cho biết.
Đơn vị đã phối hợp với các lực lượng nghiệp vụ công an Hải Phòng và công an tỉnh Thái Nguyên bắt giữ thành công đối tượng gây án.
Danh tính đối tượng được xác định là Nguyễn Văn Nam, sinh năm 1998, trú tại thôn Hồng Minh, xã Nghĩa Lộ, huyện Cát Hải, Hải Phòng.
Theo thông tin ban đầu, Nam bị bắt giữ khi đang lẩn trốn trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Hiện đối tượng đang được di lý về Hải Phòng để phục vụ công tác điều tra.
Như đã đưa tin, vào khoảng 16.

Tại phòng giao dịch ngân hàng Vietcombank chi nhánh Đình Vũ đã xảy ra vụ cướp ngân hàng.
Theo camera của ngân hàng ghi lại, tên cướp là một người đàn ông mặc áo khoác đeo ba lô.
Người này cầm một vật nghi là súng đột nhập vào quầy giao dịch của ngân hàng, khống chế nhân viên và cướp đi số tiền khoảng 3 tỷ đồng.
Sau khi lấy được tiền, đối tượng ra ngoài cửa cướp xe máy của nhân viên bảo vệ rồi bỏ trốn.
Người dân có mặt đã hô hoán về sự việc nhưng không ai dám ngăn cản vì thấy đối tượng mang theo vật như súng.
Vụ ngân hàng bị cướp gần 3 tỷ đồng ở Hải Phòng đã gây xôn xao dư luận suốt những ngày qua.
Nhiều người thắc mắc với hành vi trên, kẻ cướp ngân hàng có thể đối mặt với những tội danh nào?
Trả lời câu hỏi trên, luật sư Hoàng Trọng Giáp, giám đốc công ty luật Hoàng Sa cho biết.
Đây là hành vi thể hiện sự táo tợn và liều lĩnh của nghi phạm.
Với việc đối tượng dùng vật nghi là súng để uy hiếp khống chế.
Và buộc nhân viên giao tiền đã đủ yếu tố cấu thành tội cướp tài sản theo Điều 168 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Với tội danh này, giá trị tài sản trong vụ án sẽ là căn cứ quan trọng để định tội.
Xác định tình tiết định khung hành vi phạm tội.
Theo luật sư Giáp, đối chiếu quy định của pháp luật.
Hành vi cướp gần 3 tỷ đồng thuộc tình tiết định khung chiếm đoạt tài sản trị giá từ 500 triệu đồng trở lên.
quyết định tại khoản tư điều một trăm sáu mươi tám
168 bộ luật này. Khung hình phạt áp dụng với người phạm tội sẽ là từ 18 cho đến 20 năm tù.
Ngoài ra, tại khoản 6 điều này quy định.
Người phạm tội còn có thể bị phạt tiền từ 10 cho đến 100 triệu đồng.
Phạt quản chế, cấm cư trú 1 cho đến 5 năm hoặc tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản.
Cơ quan chức năng cũng sẽ xác định vật được nghi phạm sử dụng để uy hiếp nhân viên ngân hàng có phải súng thật hay không.
Do tên cướp không phải đối tượng được phép tàng trữ sử dụng vũ khí.
Nên nếu có cơ sở xác định đây là vũ khí thật.
Tên cướp có thể phạm thêm tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng theo điều 304 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Điều 304 quy định.
Người nào chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt vũ khí quân sự.
Phương tiện kỹ thuật quân sự sẽ bị phạt tù từ 1 cho đến 7 năm.
Nếu hành vi này gây thiệt hại về tài sản từ 1,5 tỷ đồng trở lên.
Người phạm tội sẽ đối diện mức án tối đa lên đến 20 năm tù.
Cũng theo dõi vụ việc trên, luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư Chính Pháp chia sẻ.
Những tên cướp ngân hàng thực sự nguy hiểm.
Những đối tượng này thường sẽ mang theo hung khí, vũ khí có thể giết người.
Pháp luật không khuyến khích người dân chống trả lại tên cướp có hung khí bằng mọi giá.
An toàn của mọi người phải được đặt lên hàng đầu.
Tuy nhiên, với những người đã được tập huấn nghiệp vụ như lực lượng bảo vệ, các cán bộ ngân hàng.
Thì hoàn toàn có thể có những phương án đối phó vừa đảm bảo an toàn.
Vừa có thể hạn chế đến mức thấp nhất những nguy hiểm.
Với những nơi chứa nhiều tiền tài sản như ngân hàng.
Thì cần xây dựng các phương án về phòng chống tội phạm, chống cướp tài sản như.
Trang bị hệ thống còi báo động, nhân viên bảo vệ được trang bị công cụ hỗ trợ.
Thường xuyên tập huấn cho cán bộ nhân viên ứng phó các tình huống khi có cướp xuất hiện.